hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ca mắc mới tối nay, 17 tháng 3 tại Việt Nam. Tính từ 16 h ngày 16 tháng 3 đến 16 h ngày 17 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 178.112 ca nhiễm mới.
Trong đó 3 ca nhập cảnh và 178.109 ca ghi nhận trong nước, giảm 2.443 ca so với ngày trước đó.
Tại 63 tỉnh thành phố, có 124.725 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 25.311, Nghệ An 10.
Lào Cai 9.574, Phú Thọ bảy.
Bắc Ninh 5.020, Lạng Sơn 4.869, Hải Dương 4.856, Thái Nguyên 4.835, Đắk Lắc bốn.
Tuyên Quang 4 389, Bình Dương 4 264, Hưng Yên 3 971, Vĩnh Phúc 3 870, Hòa Bình ba.
Cà Mau 3 747, Sơn La 3 699, Gia Lai 3 620, Quảng Bình ba năm trăm.
Thái Bình 3 157, Bắc Giang 2 985, Yên Bái 2 977, Bình Định 2 955, Điện Biên hai.
Quảng Ninh 2 885, Cao Bằng 2 880, Lâm Đồng 2 861, Hải Phòng 2 844, Bến Tre 2 734, Quảng Trị hai.
Thành phố Hồ Chí Minh 2.369, Lai Châu 2.279, Nam Định hai hai.
Ninh Bình 2.260, Hà Nam 2.160, Bình Phước 1.987, Tây Ninh 1.986, Vĩnh Long một chín trăm linh.
Hà Giang 1.920, Bắc Cạn 1.639, Khánh Hòa 1.382, Bà Rịa Vũng Tàu 1.270, Phú Yên 1.190, Đà Nẵng một.
Đắk Nông 995, Thanh Hóa 933, Hà Tĩnh 927, Trà Vinh 873, Quảng Ngãi 820, Con Tum 793, Bình Thuận 783, Thừa Thiên Huế năm trăm.
Quảng Nam 358, Bạc Liêu 287, Đồng Nai 250, Long An 174, Cần Thơ 133, An Giang 130, Kiên Giang 90, Đồng Tháp 70, Sóc Trăng 57, Hậu Giang 53, Ninh Thuận 40.
Tiền Giang 38. Sở Y tế Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 24.975 ca. Trong đó đã bao gồm 5.000 ca thông báo ngày 16 tháng 3 năm 2022 tại Vĩnh Phúc.
Và Sở Y tế Hải Dương đăng ký bổ sung 155.878 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát bổ sung đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Bình Dương giảm 1.021, Hà Nội giảm 909 và Sơn La giảm 800.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Lào Cai tăng 4.764, Hải Phòng tăng 2.844 và Gia Lai tăng 1.500.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 171.446 ca một ngày.
Về tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 7 174.423 ca nhiễm, đứng thứ 20 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 130 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 72.595 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 7.166.780 ca, trong đó 3.683.171 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
hà nội chín trăm mười sáu bốn trăm năm mươi sáu
Thành phố Hồ Chí Minh 577 598, Bình Dương 353 583, Nghệ An 315 448, Bắc Ninh hai trăm bốn.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh được công bố trong ngày là 135.683 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi là ba sáu trăm tám mươi năm
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.438 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 16 tháng 3 đến 17 h 30 ngày 17 tháng 3 ghi nhận 74 bệnh nhân tử vong.
Hà Nội 7, Đồng Nai 6, Nam Định 5, Gia Lai 4, Hải Dương 4, Kiên Giang 4, Phú Thọ 4, Quảng Ninh 4, Bình Thuận 3, Hòa Bình 3 ca trong 2 ngày, Khánh Hòa 3, Lạng Sơn 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bạc Liêu 2, Quảng Bình 2, Thái Nguyên 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, Trà Vinh 2, Bắc Giang, Bắc Cạn, Bình Dương, Cà Mau, Cần Thơ, Đà Nẵng, Hà Giang, Hà Nam, Lâm Đồng, Nghệ An, Ninh Bình, Sóc Trăng, Tây Ninh và Thái Bình mỗi tỉnh.
Có một ca. Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 75 ca. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 41.683 ca, chiếm tỷ lệ 0,6% so với tổng số ca nhiễm.
Thưa quý vị, việc nới lỏng các quy định cách ly đối với người nước ngoài là tín hiệu đáng mừng cho du lịch cả nước, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Sau nhiều tháng căng mình chống đỡ đại dịch, tận dụng thời gian chống dịch, các khu, điểm du lịch không ngừng làm mới, sáng tạo nhiều sản phẩm, dịch vụ hấp dẫn.
Giúp du lịch Hà Nội thực sự.
Lột xác, mới lạ hơn, hấp dẫn hơn.
Kể từ khi Hà Nội cho phép các di tích mở cửa đón khách trở lại, không khí tại các điểm đến trên địa bàn thủ đô không còn cảnh vắng lặng.
Mỗi ngày, Văn Miếu Quốc Tử Giám đón chừng 120 đến 300 lượt du khách.
Hoàng thành Thăng Long và nhà tù Hỏa Lò đón khoảng 100 lượt du khách, Chùa Hương phục vụ khoảng 1.000 lượt du khách.
Những con số này chỉ bằng phần nhỏ so với cùng kỳ các năm trước khi sóng thần Covid-19 chưa ập đến.
Nhưng cũng là tín hiệu đầy lạc quan cho ngành kinh tế xanh Hà Thành.
Các tổ chức doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch Hà Nội đã xây dựng nhiều sản phẩm chương trình phong phú độc đáo.
Và chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất với các điều kiện tốt nhất để đón khách du lịch.
Ông Nguyễn Hồng Minh, Phó Giám đốc Sở Du lịch thành phố Hà Nội chia sẻ.
Do ảnh hưởng của Covid-19, xu hướng đi du lịch của du khách đã đổi khác.
Trước đây, khách thường đi theo nhóm lớn, nhưng nay đi theo nhóm nhỏ hướng đến trải nghiệm nghỉ dưỡng.
Hà Nội đã cùng doanh nghiệp hỗ trợ thúc đẩy các sản phẩm du lịch truyền thống.
Và mở rộng sang các loại hình du lịch phù hợp với tình hình mới.
Có thể kể đến các sản phẩm tour du lịch đêm tại Hoàng Thành, Thăng Long, nhà tù Hỏa Lò.
Các sản phẩm tour du lịch trải nghiệm kiến trúc Pháp, tour đạp xe quanh khu vực trung tâm thủ đô.
Du lịch mạo hiểm ở Chương Mỹ, Vườn Quốc gia Ba Vì, du lịch, giáo dục trải nghiệm tại Bảo tàng Dân tộc học Cổ Loa.
Trong năm 2022, Sở Du lịch thành phố Hà Nội sẽ phối hợp với các doanh nghiệp lữ hành uy tín tập trung nâng cấp.
Phát triển sản phẩm du lịch tại bốn tuyến chính, từ trung tâm thành phố đến làng gốm Bát Tràng Gia Lâm.
Hương Sơn, Mỹ Đức, Thạch Thất, Quốc Oai và Sơn Tây Ba Vì.
Về tuyên truyền quảng bá, Sở Du lịch thành phố Hà Nội sẽ vận động các doanh nghiệp tích cực tham gia.
Quảng bá hình ảnh thông qua các sự kiện du lịch do sở phối hợp và chủ trì.
Đó là chương trình Get On Hà Nội.
Lễ hội quà tặng du lịch Hà Nội, lễ hội trình diễn khinh khí cầu, lễ hội kích cầu du lịch.
Đặc biệt, SEA Games 31 cũng là cơ hội rất tốt để quảng bá sản phẩm du lịch với khách quốc tế.
Sở Du lịch thành phố Hà Nội cũng sẽ phối hợp với các doanh nghiệp địa phương đào tạo, bồi dưỡng nhân lực du lịch.
Đặc biệt là nhân lực chất lượng cao, qua đó giúp phục hồi và xây dựng đội ngũ lao động ngành kinh tế xanh thủ đô.
Bên cạnh đó, Sở sẽ tích cực hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ thông tin trong quảng bá và quản trị hoạt động.
Qua đó nâng cao hiệu quả và năng suất.
Ông Minh cho biết, để chuẩn bị cho việc mở cửa du lịch sắp tới, cuối tháng 3, chúng tôi tổ chức chương trình du lịch Hà Nội.
Chào 2022 với chuỗi sự kiện hưởng ứng năm du lịch quốc gia như lễ hội quà tặng, lễ hội áo dài, các sản phẩm hỗ trợ du lịch.
Ngoài ra, Hà Nội cũng kết hợp công ty Chiến Thắng tổ chức.

Có thể thấy, không chỉ riêng Hà Nội, ngành du lịch cả nước nói chung chờ ngày này đã từ lâu.
Hy vọng những kỳ vọng phục hồi các hoạt động du lịch sẽ sớm thành hiện thực sau 2 năm ảm đạm.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước vừa ban hành công văn điều chỉnh, bổ sung một số biện pháp tạm thời thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn từ ngày 17 tháng 3.
Đáng chú ý, cơ sở làm đẹp, hát cho nhau nghe, quán karaoke, quán bar, massage, vũ trường.
Trò chơi điện tử, internet thuộc khu vực có dịch cấp độ 4 phải dừng hoạt động.
Cụ thể tại khu vực có dịch Covid-19 cấp độ 4, các hoạt động ngoài trời nếu đảm bảo điều kiện về độ phủ vaccine.
Không gian hoạt động thì số người tham dự không quá 200 người, nếu không đảm bảo điều kiện thì số người tham dự không quá 50 người.
Việc tổ chức các hoạt động hiếu, hỉ phải có sự giám sát của chính quyền cấp cơ sở.
Các sự kiện hoạt động quan trọng cần thiết phải tổ chức ở địa bàn có dịch ở cấp độ.
Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét quyết định cụ thể về điều kiện, số lượng người tham dự.
Cũng theo công văn 569, với các hoạt động dịch vụ khác thì tại khu vực cấp 1, cơ sở làm đẹp, hát cho nhau nghe.
Cơ sở làm tóc hoạt động không quá 10 người trong cùng một thời điểm, cơ sở karaoke, massage, quán bar.
Vũ trường, trò chơi điện tử, internet hoạt động bình thường.
Ở khu vực cấp 2, cơ sở làm đẹp, làm tóc được hoạt động.
Nhưng không quá 8 người trong cùng một thời điểm.
Cơ sở karaoke, massage, quán bar, vũ trường, trò chơi điện tử, internet hoạt động không quá 80% công suất.
Khu vực cấp 3, cơ sở làm tóc được hoạt động nhưng không quá ba người trong cùng một thời điểm.
Cơ sở làm đẹp hát cho nhau nghe, cơ sở karaoke, massage, quán bar, vũ trường, trò chơi điện tử.
Internet hoạt động không quá 40% công suất.
Trước thực trạng số ca mắc COVID-19 là trẻ em tăng cao, Sở Y tế Phú Thọ yêu cầu các cơ sở y tế.
Triển khai giáo diết các phương án chuẩn bị cho hoạt động điều trị trẻ em mắc COVID-19 tại địa phương này.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Phú Thọ, trước tình trạng trẻ em có bệnh lý kèm Covid-19 tăng cao.
Bệnh viện đã bổ sung tăng cường thêm lực lượng y bác sĩ.
Đồng thời thiết lập khu khám điều trị bệnh nhân có bệnh lý kèm COVID-19.
Trung bình mỗi ngày khu khám và điều trị các bệnh lý kèm covid mười chín.
Bệnh viện Sản Nhi Phú Thọ có từ 250 đến 300 lượt trẻ đến khám test nhanh.
Cho kết quả dương tính khoảng 20.
Đến nay bệnh viện đã và đang điều trị cho 85 bệnh nhi từ 1 đến 16 tuổi có kèm bệnh lý COVID-19.
Trong đó hơn 40 bệnh nhi đã khỏi và ra viện.
Ngoài khám và điều trị tại viện, bệnh viện còn triển khai khám và điều trị ngoại trú.
Kiểm tra tư vấn theo dõi sức khỏe điều trị hậu covid mười chín tại nhà.
Cho gần 450 trẻ phối hợp cùng với y tế xã phường.
Nơi bệnh nhân cư trú để cùng theo dõi điều trị cho những trẻ nhiễm COVID-19 thể nhẹ.
Như ho, khàn tiếng, sốt, đau họng.
Bên cạnh việc tăng cường công tác điều trị cho trẻ.
Tỉnh Phú Thọ cũng đang chuẩn bị rốt ráo cho công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ dự kiến diễn ra vào cuối quý 1 hoặc đầu quý 2 năm 2022.
Ông Lê Quang Thọ, Giám đốc Sở Y tế Phú Thọ cho biết.
Ngành y tế Phú Thọ đã bổ sung nhân lực, tập huấn cập nhật kiến thức và diễn tập.
Nâng cao kỹ năng thực hành tư vấn, khám sàng lọc, chỉ định tiêm và tiêm theo dõi sau tiêm.
Xử trí cấp cứu các phản ứng quá mẫn sau tiêm.
Bổ sung đầy đủ trang thiết bị, phương tiện, thuốc cấp cứu, phản vệ, đảm bảo tối đa an toàn tiêm chủng.
Các đơn vị y tế tham gia công tác tiêm phòng tại tất cả các tuyến đã chủ động ra soát kiện toàn.
Nâng cao năng lực toàn diện trong công tác tiêm chủng.
Các địa phương cũng đã chuẩn bị phương án huy động các lực lượng từ các ngành, đoàn thể.
Ở các cơ sở, các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở để phối hợp, hỗ trợ công tác tiêm phòng, đặc biệt là vận động cha mẹ.
Huynh, người giám hộ đồng ý cho trẻ tiêm phòng và theo dõi phản ứng sau tiêm.
Kit test nhanh chắc hẳn đã không còn xa lạ với đại đa số người dân Việt Nam qua đợt bùng phát dịch vừa qua.
Tuy nhiên, chắc hẳn thông tin dung dịch đệm của bộ test nhanh COVID-19 có thể gây ngộ độc.
Hoặc kích ứng thì chưa chắc đã có nhiều người nắm được. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này.
Theo một báo cáo được đăng tải trên tờ USA Today, Trung tâm Nhiễm độc Quốc gia Hoa Kỳ đã cảnh báo.
Về một loại hóa chất nguy hiểm được tìm thấy trong dung dịch đệm của kit test nhanh COVID-19.
Có thể dẫn đến ngộ độc. Hóa chất này là natri azua, không màu, không mùi, không vị.
Chủ yếu được sử dụng trong túi khí ô tô và trong quá trình xử lý các côn trùng gây hại.
Natri azua trong dung dịch đệm của bộ test nhanh kích hoạt phản ứng hóa học giúp phát hiện virus SARS-CoV-2.
Mặc dù các bộ kit test nhanh đều có hướng dẫn rõ ràng về cách sử dụng.
Nhưng một số người vô tình nuốt phải dung dịch đệm có chứa chất hóa học độc hại này.
Theo các chuyên gia, natri azua là một hóa chất độc, nếu nuốt phải thậm chí một liều lượng cực thấp.
Cũng có thể dẫn đến ngộ độc, ngay cả tiếp xúc một lượng nhỏ natri azua trên da cũng có thể dẫn đến.
Kích ứng da, bỏng mắt hoặc bỏng niêm mạc, mũi cũng có thể xảy ra khi tiếp xúc với hóa chất này.
Khi vô tình nuốt phải natri azua, bạn có thể có các triệu chứng như chóng mặt, nhức đầu.
Tim đập nhanh và tụt huyết áp.
Có các triệu chứng này ngay sau khi sử dụng dụng cụ test nhanh COVID-19, đừng xem nhẹ chúng.
Nếu mắt, da hoặc mũi của bạn bị kích ứng, hãy rửa sạch các bộ phận này với nước ấm.
Trong vòng từ 15 đến 20 phút. Nếu vô tình nuốt phải natri azua với số lượng nhiều.
Bạn có thể gặp các biến chứng nghiêm trọng, lúc này bạn cần liên hệ ngay với cơ sở y tế.
Để được cấp cứu kịp thời.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho biết lượng natri azu có trong bộ kit test nhanh khá nhỏ.
Và chưa đủ để gây ra các biến chứng nghiêm trọng.
Mặc dù bộ kit test nhanh COVID-19 chỉ chứa một lượng nhỏ hóa chất độc hại, natri azua.
Nhưng nếu không cẩn trọng trong thao tác xét nghiệm, người dùng có thể gặp những phản ứng không mong muốn.
Vì vậy, hãy thật cẩn trọng khi tự làm test nhanh COVID-19 tại nhà và liên hệ ngay với các cơ sở y tế.
Nếu thấy các triệu chứng nguy hiểm của ngộ độc natri azua.
Trở lại với những tin tức đáng chú ý về tình hình dịch tại Trung Quốc.
Cách chống dịch của Bắc Kinh có thể khiến nhu cầu dầu lao dốc khi thành phố Thâm Quyến 17 triệu dân bị phong tỏa.
Và tình trạng tắc nghẽn giao thông ở Thượng Hải giảm đáng kể.
Theo Bloomberg, tình trạng tắc nghẽn giao thông ở Thượng Hải đã giảm hơn 1/3 so với một năm trước đó.
Chiến lược Zero Covid đưa số ca nhiễm về không của chính quyền Bắc Kinh.
Và các hạn chế nghiêm ngặt tác động mạnh đến nhu cầu dầu.
Các lệnh phong tỏa khiến số người ra đường giảm mạnh.
Không chỉ ở những thành phố bị áp đặt lệnh cấm mà còn tại các thành phố khác.
Mọi người không muốn ra đường vì lo ngại virus.
Hôm 13 tháng 3, các quan chức Trung Quốc đã đặt toàn bộ 17 triệu dân của thành phố Thâm Quyến.
Vào tình trạng phong tỏa trong ít nhất một tuần.
Nguyên nhân là số ca nhiễm Covid-19 mới tăng vọt.
Hôm 14 tháng 3, 24 triệu dân của tỉnh Cát Lâm được yêu cầu không di chuyển hoặc đi du lịch sang những nơi khác.
Thượng Hải cũng đã tạm dừng các lớp học trực tiếp và dịch vụ xe buýt liên tỉnh.
Tính đến ngày 15 tháng 3, ít nhất 13 thành phố trên cả nước bị phong tỏa.
Các lệnh phong tỏa đã tác động tới nhà nhập khẩu dầu lớn nhất thế giới.
Nhu cầu sụt giảm ở đất nước 1,4 tỷ dân khiến thị trường dầu thế giới hạ nhiệt.
Giá dầu quay đầu giảm mạnh sau khi tăng phi mã vì xung đột giữa Nga và Ukraine.
Theo giới quan sát, nếu Trung Quốc áp đặt các lệnh phong tỏa ở nhiều khu vực hơn.
Tác động đối với nhu cầu dầu toàn cầu sẽ còn lớn hơn nữa.
Hãng tư vấn Energy Aspect Ltd bình luận.
Các lệnh phong tỏa quy mô rộng hơn sẽ ảnh hưởng đến việc di chuyển.
Của người dân trong những tuần tới.
Theo công ty này, nhu cầu dầu của Trung Quốc có thể giảm còn 170.000 thùng một ngày.
Trong quý I 2022 và 130.000 thùng một ngày vào quý ii.
S&P Global Commodity Insight đã hạ dự báo tiêu thụ xăng dầu diesel.
Và nhiên liệu máy bay của Trung Quốc xuống còn 1 triệu thùng một ngày trong 3 tháng.
Tức là giảm 600.000 thùng một ngày.
Đối với cường quốc như Trung Quốc, mọi động thái dù là nhỏ nhất.
Đều có thể ảnh hưởng đến tình hình tài chính của cả thế giới.
Việc nhu cầu giảm tại quốc gia này có thể tạo nên sự mất cân bằng trên thị trường toàn cầu.
Còn tại Hàn Quốc, làn sóng lây nhiễm do biến thể Omicron gây ra đã khiến nước này.
Vào ngày 17 tháng 3, tiếp tục nâng mức kỷ lục về số ca mắc COVID-19 và tử vong.
Lên cột mốc mới kể từ đầu đại dịch đến nay.
Reuters dẫn lại thông báo từ Cơ quan Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KDCA cho biết.
Nước này ngày 17 tháng 3 đã ghi nhận 621.328 ca nhiễm COVID-19 mới.
Và 429 ca tử vong.
Cả số người bệnh và số trường hợp tử vong trên đều đạt kỷ lục kể từ khi đại dịch bắt đầu.
Theo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Hàn Quốc cũng là quốc gia có số ca bệnh mới.
Được ghi nhận trong 7 ngày qua đứng đầu thế giới.
KDCA cho biết, làn sóng lây nhiễm hiện tại do biến thể Omicron gây ra.
Làn sóng này đã đẩy số ca bệnh mới mỗi ngày lên mức cao hơn nhiều so với dự đoán của các cơ quan y tế.
Cách đây chưa đầy một tháng, Hàn Quốc dự đoán làn sóng này sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3.
Ở mức 140.000 đến
70 trường hợp mắc COVID-19 mỗi ngày.
Dù các con số mới đạt mức cao kỷ lục, không có dấu hiệu cho thấy chính phủ Hàn Quốc.
Sẽ cân nhắc lại kế hoạch dỡ bỏ hầu hết các biện pháp hạn chế trong thời gian tới.
Dư luận Hàn Quốc dường như cũng ủng hộ những động thái đó.
Hàn Quốc đã quyết định bỏ yêu cầu các quán ăn đóng cửa vào lúc 23 giờ.
Không tiếp tục bắt buộc dùng giấy thông hành vaccine và đang có kế hoạch.
Cho những du khách đến từ nước ngoài đã tiêm vaccine được miễn cách ly.
Dự kiến Hàn Quốc sớm nhất là vào ngày 18 tháng 3 sẽ ra quyết định.
Về việc giảm bớt các biện pháp hạn chế tiếp theo, như chỉ cho phép tối đa 6 người tụ tập.
Dù chưa bao giờ áp dụng chính sách Zero Covid hay phong tỏa trên diện rộng.
Hàn Quốc từng ráo riết theo dõi, truy vết và cách ly để kiểm soát các ca bệnh mới.
Đến nay, các biện pháp này đã được giảm bớt dù Hàn Quốc vẫn đang xét nghiệm trên diện rộng.
Các chuyên gia cho biết, Hàn Quốc đã tránh được cuộc khủng hoảng như Hồng Kông.
Đang trải qua, hạn chế số người tử vong và các ca bệnh nghiêm trọng nhờ việc bao phủ vaccine.
Nghiêm trọng hơn Hàn Quốc, Hồng Kông đang trải qua đợt bùng phát COVID-19 nặng nề nhất kể từ năm 2009.
Trong vài tuần, nhiều thi thể chất đống tại các bệnh viện vì các nhà xác của toàn đặc khu không còn sức chứa.
Xác người mắc COVID-19 bị bỏ mặc la liệt trên hành lang và cả trong phòng bệnh.
Nằm trong khu vực với người còn sống đang điều trị.
Vì đâu y tế Hồng Kông lại đứng trước bờ vực sụp đổ như hiện nay?
Kavin Kong, bác sĩ cấp cứu tại một bệnh viện công, cho biết ông và các đồng nghiệp của mình.
Đang ở trong địa ngục trần gian, gợi lại những.
Ngày đầu dịch tại Vũ Hán năm 2019. Ông nói: "Chúng tôi đã có rất nhiều thời gian và kinh nghiệm.
Nhưng vẫn gánh chịu sự cố từ hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Các cơ quan y tế đã không rút được bài học gì sau 2 năm.
Tại đây người bệnh gọi xe cấp cứu đôi khi phải chờ đợi tới một ngày.
Do các bệnh viện lao đao với số ca nhiễm Omicron tăng nhanh.
1/3 tài xế xe cứu thương Hồng Kông có kết quả dương tính COVID-19 đang phải cách ly.
Trước đó, bằng chiến lược không Covid gồm xét nghiệm hàng loạt.
Truy vết tiếp xúc, đóng cửa biên giới và kiểm dịch nghiêm ngặt.
Hồng Kông giữ số ca nhiễm và tử vong ở mức rất thấp trong gần 2 năm.
Cách tiếp cận này hiệu quả hồi đầu đại dịch, nhưng theo các chuyên gia.
Nó khiến cho giới chức tự mãn, không tận dụng thời điểm Covid-19 tạm suy yếu.
Để củng cố hệ thống y tế, tăng cường quy mô công suất bệnh viện.
Cho một đợt bùng phát được dự báo trước.
Kết quả, các đơn vị chăm sóc sức khỏe gần như sụp đổ.
Ben Collins, chủ nhiệm bộ môn dịch tễ học tại Đại học Y tế Công cộng Hồng Kông cho biết.
Chiến lược không Covid không ngăn được virus xâm nhập.
Nó chỉ trì hoãn dịch bệnh.
Hồng Kông không thể ngăn chặn được đợt bùng phát sau khi nó đã diễn ra.
Đó chính xác là những gì chúng tôi đang trải qua.
Theo Adrian Wong, bác sĩ nội trú tại một bệnh viện công.
Giới chức và các cơ quan quản lý bệnh viện đã không chuẩn bị cho đợt bùng phát này.
Ông Wan nói, họ không có kế hoạch dự phòng cho đến cuối tháng 2.
Không lường trước được những gì cần làm khi có cụm dịch trong cơ sở y tế và các viện dưỡng lão.
Các bệnh viện vốn ưu tiên trẻ em và người già, giờ đây phải dựng lều ngoài trời.
Làm nơi ở tạm cho bệnh nhân trong khi chờ giường, hình ảnh thường thấy vào năm 2000.
Khi phần lớn thế giới chuyển sang giai đoạn sống chung với Covid-19.
Đẩy mạnh điều trị f tại nhà nhằm giảm tỏa áp lực cho bác sĩ.
Hồng Kông vẫn trung thành với chiến lược bắt buộc nhập viện tất cả người mắc COVID-19.
Dù triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Những tuần gần đây, Hồng Kông công bố kế hoạch xét nghiệm đại trà.
và chạy đua xây dựng thêm cơ sở cách ly.
Điều này khiến các chuyên gia y tế công cộng lo ngại.
Họ cho rằng lúc này giới chức nên tập trung cứu sống người đã mắc bệnh.
Chuyển nghiêm trọng, thay vì sa đà vào cách ly các ca nghi nhiễm.
Ngoài ra, Hồng Kông còn đối mặt với thái độ hoài nghi từ những người cao tuổi.
Họ không muốn tiêm phòng do lo ngại về tác dụng phụ.
Chiến lược không Covid thành công cũng khiến giới chức chủ quan.
Chưa cảm thấy việc tiêm vaccine là cấp bách.
Ban đầu chính sách Zero Covid giữ số ca tử vong ở mức hơn 200 xuyên suốt đại dịch.
Nhưng hệ thống phòng thủ có phần phức tạp đó đã sụp đổ khi đối mặt.
Với biến chủng Omicron lây lan nhanh.
Thưa quý vị, từng là hình mẫu chống dịch, Hồng Kông giờ đây trở thành bài học cảnh giác.
Gợi lại những ngày đầu đáng sợ nhất của COVID-19, cho thấy đại dịch chưa kết thúc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.